Tôm là thực phẩm xuất hiện nhiều trong mâm cơm hàng ngày và là món xuất hiện nhiều trong mâm cỗ ngày Tết.
Theo chuyên gia, người tiêu dùng nên căn cứ những dấu hiệu dễ dàng nhận biết được tôm bị bơm tạp chất để tránh bị ngộ độc.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, nguyên giảng viên Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Việc bơm tạp chất vào tôm gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Mức độ ảnh hưởng sẽ phụ thuộc vào các phương thức cũng như các loại tạp chất được đưa vào tôm.
Nhất là khi tạp chất là các hóa chất không có tên trong danh mục các phụ gia, chất hỗ trợ được chế biến theo quy định.
Hoặc không được sản xuất chuyên dụng để dùng trong thực phẩm.
Các chất được sử dụng để bơm, chích vào tôm thường là rau câu, tinh bột hoặc có thể là hỗn hợp các tạp chất trên.
Hay tôm nhỏ giá trị thấp xay nhuyễn. Các hợp chất này được pha với nước thành dung dịch sệt để bơm, trích vào tôm.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, tốt nhất nên mua tôm tươi sống, nhảy tanh tách thì sẽ giảm nguy cơ mua phải tôm bơm tạp chất.
Còn nếu mua tôm không còn sống hoặc tôm đông lạnh thì có thể dựa vào một số quan sát sau để nhận biết tôm bị bơm tạp chất.
Thứ nhất, cách nhận biết tôm bị bơm tạp chất. Tạp chất thường được bơm vào phần đầu, thân và đuôi tôm.
Có thể nhận thấy tôm bơm tạp chất dựa vào những quan sát ở các hình ảnh dưới đây.
Tôm đã bị bơm tạp chất thường có phần đầu bị phù, thậm chí nhô hẳn lên so với thân, nắp mang tôm phồng, ngậm nước.
Tôm bị bơm tạp chất thường có mang cứng, thẳng đơ, phồng căng trong khi mang tôm thường mềm, phẳng.
Phần vỏ của tôm bị bơm tạp chất, đốt 1 hoặc đốt 3, tính từ đầu xuống đuôi bị trương phồng, ngậm nước, sờ tay vào thấy nổi vẩy, đốt thứ ba bị giãn, thân tôm bị căng, thậm chí căng tròn mất tự nhiên.
Tôm sạch, gai đuôi, cánh đuôi cụp, tôm bơm tạp chất, gai đuôi vẩy, cánh đuôi xòe.
Tôm sạch, xoang ức đầu sạch, còn tôm bơm tạp chất, xoang ức đầu có dịch.
Khi bóc tôm, bóc vỏ đầu ức, cầm đầu tôm dốc đầu xuống dưới, dùng tay bóc vỏ đầu ức tôm để lộ ra phần thịt đầu. Dùng mũi dao nhọn lật và gạt khối gạch lên, làm lộ xoang đầu ức xem có đọng chất dịch bất thường hay không.
Tôm tự nhiên không có dịch bất thường ở khối gan tụy, xoang ức đầu không có tạp chất, khô ráo, không có dịch nhầy, nếu tôm bị bơm tạp chất, khoang ức đầu có dịch và mùi lạ.
Ở những thân tôm bị bơm tạp chất, có thể thấy rõ các đốt cơ thể bị phù nề không tự nhiên.
Đối với tôm bị bơm nhiều tạp chất, dùng kim châm vào vị trí bụng hay lưng đốt cơ bị phù nề và lấy tay nặn có thể thấy tạp chất chảy ra.
Và dưới đây là cách chọn tôm tươi ngon.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh đưa ra lời khuyên, người tiêu dùng nên mua tôm tươi, đang bơi, nhảy tanh tách sẽ là tôm tươi không bị bơm tạp chất.
Với tôm sú, không nên chọn tôm đã chuyển sang màu hồng vì đó là tôm đã ươn.
Với tôm he, ngoài đặc điểm còn sống, bạn nên chọn con nào có vỏ màu hồng trắng, mắt xanh đen.
Riêng với tôm sắt, không chọn con có màu hồng đậm vì khi đó tôm đã cũ, không còn tươi ngon.
Về mặt cảm quan, khi mua bạn nên chọn những con tôm có vỏ sáng bóng, tươi tắn, thịt trong gắn chặt vào vỏ, màu vỏ tươi, không bị ngả vàng hay màu hơi tái nhợt.
Tôm biển chất lượng cao thường có màu xanh trắng, phần đầu và phần thân liên kết chặt chẽ.
Nếu đối với tôm đông lạnh hoặc đã hấp, nên bát tôm lên, cầm phần đầu và phần đuôi tôm để kéo thẳng ra.
Nếu các khớp nối giữa các đốt tôm khít thì là tôm mới, còn nếu các khớp này bị rộng ra, tức là tôm đã bị để đông lạnh quá lâu.
Bảo quản tôm tươi thế nào cho đúng?
Nhiều gia đình do bận rộn nên có thói quen tích chữ thực phẩm.
Nhiều người bảo quản tôm trong tủ lạnh nhưng khi lấy ra chế biến, tôm thường bị đen đầu.
Do đó, chú ý khi tôm còn tươi nên loại bỏ đầu tôm sau khi mua về sơ chế sạch để ráo nước.
Đầu tôm và mắt tôm thường chứa nhiều loại vi khuẩn có thể ảnh hưởng tới chất lượng món ăn và sức khỏe.
Để bảo quản tôm tươi nguyên con, tôm chế biến trong thời gian ngắn và nõn tôm tươi.
Bạn nên bỏ tôm trong các ngăn đá trong tủ lạnh hoặc bỏ chúng trong tủ đông để tôm đảm bảo được nhiệt độ thấp.
Khi đông đá, thịt tôm sẽ không bị các loại vi khuẩn tấn công gây biến chất.
Tuy nhiên, không nên bảo quản quá lâu, tốt nhất là dưới 30 ngày, vì để lâu sẽ làm mất đi giá trị dinh dưỡng.
Bơm tạp chất vào tôm là hành vi gian lận, ảnh hưởng xấu đến chất lượng thực phẩm.
Việc làm này đã bị người tiêu dùng và cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu lên án từ lâu.
Tuy nhiên, vẫn còn một số những đối tượng vì cái lợi ích trước mắt mà cố tình vi phạm.
Để xử lý rứt điểm tình trạng này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp cùng một số bộ liên quan.
Nghiên cứu để báo cáo chính phủ, trình Quốc hội xem xét bổ sung hành vi bơm tạp chất vào tôm là tội danh mới trong Bộ luật hình sự.
Ngày 2 tháng 8 năm 2017, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phối hợp với Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã bắt quả tang cơ sở kinh doanh Lê Quang Long, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Hà Nội, bơm tạp chất vào tôm.
Lực lượng chức năng phát hiện có hai người đang bơm tạp chất thạch rau câu còn nóng vào 8 kg tôm nguyên liệu, hiện trường còn khoảng 10 kg.
Bước đầu, chủ cơ sở thừa nhận đã bơm tạp chất này vào tôm từ 3 đến 4 tháng qua.
Cũng tại chợ đầu mối phía Nam, đoàn kiểm tra còn phát hiện chủ hộ kinh doanh Nguyễn Văn Hải đang bán 12 kg tôm bơm tạp chất.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong và tạm giữ tăng vật để xem xét xử lý theo quy định.
Tại các tỉnh trọng điểm về nguyên liệu tôm là Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và Kiên Giang.
Thời gian qua cũng đã có những nỗ lực ngăn chặn tình trạng bơm tạp chất vào tôm.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay, các ngành chức năng đã phát hiện có đến 40 trường hợp bơm và vận chuyển tôm có tạp chất với số lượng gần 10 tấn.
Tuy nhiên, phần lớn các vụ đưa tạp chất vào tôm bị phát hiện thời gian qua chủ yếu là ở các điểm nhỏ lẻ, hộ gia đình.
Còn các cơ sở lớn, doanh nghiệp gần như chưa xử lý được nên cuộc chiến chống tôm bơm tạp chất vẫn còn gian nan và chưa có hồi kết.
Trước đó, ngày 10 tháng 6, các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra liên tiếp 3 cơ sở ở Bạc Liêu và thu giữ gần 1 tấn tôm bâm tạp chất.
Đây là hành vi gian dối về kinh tế, gây ảnh hưởng đến uy tín của tôm Việt Nam.
Việc này đã bị cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu lên án từ lâu.
Tuy nhiên, vẫn còn một số đối tượng vì cái lợi ích trước mắt mà cố tình vi phạm, tạp chất để bơm vào tôm thường là aga hay còn gọi là thạch rau câu.
Câu chuyện tôm bâm tạp chất đã tồn tại từ nhiều năm qua nhưng vẫn chưa được kiểm soát triệt để.
Theo báo cáo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Khi giá tôm nguyên liệu trên thị trường tăng cao cũng là thời điểm số lượng tôm bơm tạp chất ngày càng tăng lên.
Bơm tạp chất vào tôm sẽ bị xử lý hình sự.
Tại buổi họp báo thường kỳ mới đây, ông Nguyễn Như Tiệp, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản cho biết.
Hiện nay đã có cơ chế xử phạt hành chính về hành vi bơm tạp chất vào tôm và mức phạt khá nghiêm khắc.
Theo đó, tại khoản 5 điều 16, Nghị định 178 về xử lý vi phạm hành chính trong an toàn thực phẩm quy định.
Các khung hình phạt từ cá nhân vi phạm tới tổ chức sơ chế, chế biến đưa tạp chất vào tôm và thủy sản.
Cũng theo ông Tiệp, quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn và vệ sinh thực phẩm cho phép phạt đến 7 lần giá trị hàng hóa.
Nếu đối tượng vi phạm và là doanh nghiệp và ba lần giá trị hàng hóa nếu đối tượng là vi phạm cá nhân.
Tuy nhiên, để xử lý triệt để hành vi này cần phải có chế tài mạnh hơn.
Theo đó, ngày 13 tháng 12 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quyết định 2491 trên QĐ-TTg.
Đề án kiểm soát, ngăn chặn hành vi đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu và sản xuất.
Kinh doanh sản phẩm tôm có tạp chất.
Theo đó, Chính phủ giao cho Bộ Công an cùng các bộ liên quan xác định tội danh, đối tượng, hành vi, tổ chức.
Tham gia đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu, sản xuất kinh doanh tôm có tạp chất.
Và ban hành thông tư liên tịch hướng dẫn theo luật hình sự.
Trong trường hợp không xác định được tội danh tương ứng trong bộ luật hình sự.
Bộ Công an phối hợp với các bên để có phương án báo cáo chính phủ trình Quốc hội xem xét.
Bổ sung vào tội hình sự, ông Tiệp nói.
Cũng theo quyết định 2419, mục tiêu đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Các cơ sở nuôi tôm tại bốn tỉnh trọng điểm là Cà Mau, Sóc Trăng, Bạc Liêu và Kiên Giang.
Ký cam kết không đưa tạp chất vào tôm trước khi tiêu thụ.
Cơ sở thu mua, sơ chế, chế biến tại bốn địa bàn trên ký cam kết không đưa tạp chất vào tôm, không mua tạp chất.
Đến năm 2018, cơ bản chấm dứt tình trạng đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Tại các tỉnh trọng điểm trên phạm vi cả nước.
Thượng tá Trần Quốc Dũng.
Phó trưởng phòng Cảnh sát Môi trường PC49 Bộ Công an chia sẻ.
Theo quy định, để xử phạt về hành vi bơm chích tạp chất vào tôm.
Ngành chức năng phải bắt được quả tang.
Đây là cái khó nhất, bởi các cơ sở bơm trích tạp chất hiện hoạt động rất tinh vi.
Để bắt được quả tang hành vi này không hề dễ.
Vì vậy, tình trạng bơm tạp chất vào tôm vẫn len lỏi ở nhiều nơi.
Và cuộc chiến vẫn còn hết sức gian nan.